Chiều nay ngày 6 tháng 10, hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp phiên bế mạc.
Sau 5 ngày làm việc nghiêm túc với tinh thần trách nhiệm cao, Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 đã tập trung thảo luận và quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Diễn ra vào thời điểm cả nước vừa đi qua 9 tháng của năm 2018, hội nghị đã dành nhiều thời gian để đánh giá tình hình kinh tế xã hội của đất nước từ đầu năm đến nay.
Xác định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của năm 2020.
Hội nghị cũng cho ý kiến vào đề án tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10 về chiến lược biển Việt Nam đến năm hai nghìn.
Tiếp tục khẳng định biển đảo là một phần chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc, là không gian sinh tồn và phát triển của các thế hệ người Việt Nam.
Phát triển các ngành lĩnh vực liên quan đến biển đảo nhằm đưa Việt Nam trở thành một quốc gia mạnh về biển, làm giàu từ biển.
hội nghị đã quyết định
Quyết định ban hành quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Quyết định thành lập 5 tiểu ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng, bao gồm.
Tiểu ban văn kiện do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng làm trưởng tiểu ban.
Tiểu ban nhân sự do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng làm trưởng tiểu ban.
Tiểu ban Kinh tế xã hội do đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng tiểu ban.
Tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 do đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư làm trưởng tiểu ban.
Tiểu ban điều lệ Đảng do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng tiểu ban.
Cũng tại phiên họp này, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã bầu bổ sung hai ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 12 là đồng chí Võ Thái Nguyên và đồng chí Trần Đức Thắng.
Xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bắc Son.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông bằng hình thức.
Cách chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 và Bí thư Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông nhiệm kỳ.
Xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Trần Văn Minh.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đặc biệt, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất rất cao.
Giới thiệu đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng để Quốc hội bầu giữ chức vụ.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.